Dung chi tiết thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Bộ Công an vừa có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, hoan nghênh tinh thần kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm của Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã nhanh chóng xác minh làm rõ vụ việc theo tin báo tố giác tội phạm của nhân dân.
Trước đó vào rạng sáng ngày 22 tháng 6, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành kiểm tra quán karaoke Funny Club.
Phát hiện 4 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại cơ sở này, thu giữ nhiều dạng ma túy và các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Và đến nay lực lượng chức năng đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng và xử lý hành chính đối với hai đối tượng còn lại.
Trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục làm tốt công tác tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm của nhân dân.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tuyên truyền cổ vũ động viên nhân dân tiếp tục ủng hộ.
Giúp đỡ lực lượng công an trong phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định rằng dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Lời dạy của Người đã khẳng định được vai trò sức mạnh của quần chúng nhân dân và đặc biệt là trong công tác đấu tranh tố giác tội phạm.
Thì mỗi người dân hãy luôn phát huy được vai trò của mình, đó là sát cánh cùng với lực lượng công an.
Để có thể đảm bảo giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Vâng, và cũng từ sự phối hợp tố giác của quần chúng nhân dân, phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ đối tượng bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản gần 5 tỷ đồng sau một năm lẩn trốn.
Vũ Thị Thanh, 43 tuổi, trú phường Yên Thế, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong năm 2014 và 2015, lợi dụng một số gia đình có nhu cầu xin việc cho con, Thanh đã giới thiệu mình có nhiều người thân.
Đang công tác tại các cơ quan công ty có khả năng nhận và sắp xếp công việc.
Để xin được việc làm, mỗi gia đình phải nộp cho Thanh từ 150 đến 200 triệu đồng.
Thanh đã lừa đảo chiếm đoạt của 17 người trên địa bàn tỉnh với số tiền gần 2,5 tỷ đồng.
Ngoài ra Thanh còn vay tiền và lừa bán đất cho 5 người khác, chiếm đoạt hơn 2,4 tỷ đồng.
Vào tháng 6 năm 2015, sau khi chiếm đoạt tài sản của nhiều người với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Thanh đã bỏ trốn khỏi địa phương, cơ quan công an đã phát lệnh truy nã Thanh trên toàn quốc.
Đồng thời xác lập chuyên án để đấu tranh truy bắt đối tượng.
Sau một năm lẩn trốn, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Gia Lai đã phối hợp với Phòng Cảnh sát truy nã Công an tỉnh Phú Thọ.
Bắt giữ đối tượng Vũ Thị Thanh khi đang lẩn trốn tại xã Cự Đồng, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Người chiến sĩ Công an Nhân dân hàng ngày hàng giờ với bao trọng trách là vậy.
Nhưng vẫn hết sức gần gũi và tận tụy với nhân dân, với rất nhiều những nghĩa cử và hành động cụ thể.
Vừa qua, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã mang lại niềm vui cho anh Nguyễn Văn Tú.
Ở xã Hải Liệu, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc khi tìm lại tài sản đã mất cho anh.
Ngày 22 tháng 6 năm 2016, trong quá trình làm nhiệm vụ khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra tại km 50 + 900 đường quốc lộ 2 thuộc địa phận khu Lang Đài, phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Trung úy Đinh Quang Cảnh, đội điều tra tổng hợp công an thành phố Việt Trì đã phát hiện một ví da.
Bên trong có hơn 5 triệu đồng tiền mặt, một thẻ ATM và một chứng minh nhân dân mang tên Nguyễn Văn Tú.
Sinh năm 1973 ở xã Hải Liệu, huyện Lập Thạch.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ số tài sản, rà soát tung tích của người bị nạn.
Và người có liên quan tới vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra.
Tuy nhiên, qua xác minh, chiếc ví trên không phải là tài sản của các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Công an thành phố Việt Trì đã xác định được chủ nhân của chiếc ví.
Và đã tiến hành trao trả số tài sản trên cho người bị mất.
Vâng, có rất nhiều những câu chuyện thể hiện sự gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an và quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và nhờ vào tai mắt cũng như sức mạnh của lòng dân.
Mà lực lượng công an đang tiếp tục giữ vững được an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Vâng, đã có rất nhiều mô hình tuyên truyền hiệu quả khiến cho dân tin, dân yêu, dân ủng hộ.
Diễn đàn Công an lắng nghe ý kiến của nhân dân do Công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp cùng công an thị trấn Trà Xuân tổ chức chính là một cách làm hay cần được nhân rộng.
Đây là một trong những buổi diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Được tổ chức tại thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại đây nhiều người dân đã thẳng thắn nêu ý kiến của mình.
Với lực lượng chức năng về công tác an ninh trật tự trên địa bàn trong thời gian qua.
Qua những đoàn lần này thì cái nhiệm vụ của công an cũng như là chính quyền địa phương.
Nên cùng với nhau phối hợp với mới làm tốt cái vấn đề này để cho dân yên tâm.
Và con cháu những người mà bị rồi đó, những em mà nó đã lâm vào hoàn cảnh này.
Nó thấy được cái trách nhiệm của nó thấy được cái tác hại của nó để nó có thể bỏ được.
Mong muốn thị trấn cũng phải có một cái biện pháp mà thế nào đó.
Mà làm cho nó có vấn đề an toàn giao thông nó được hạn chế.
Trong vấn đề mà xe tải quá, xe chạy quá tải cũng như là hàng đêm là thanh thiếu niên.
Mà coi như là chạy xe quá tốc độ gây tiếng ồn.
Thông qua diễn đàn, lực lượng công an huyện Trà Bồng và thị trấn Trà Xuân.
Cũng đã phối hợp lồng ghép việc tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật nhà nước, nghĩa vụ của nhân dân.
Trong lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự và thông tin kịp thời.
Những phương thức thủ đoạn hoạt động của một số loại tội phạm mới.
Để người dân có biện pháp phòng ngừa và đấu tranh.
Tình hình an ninh trật tự ở thị trấn thì nhìn chung thì nó cũng là diễn biến phức tạp hơn.
So với các cái địa bàn khác, bởi nó là trung tâm của địa bàn của huyện.
Vì vậy là chọn thị trấn Trà Xuân là tổ chức đầu tiên.
Để qua đó là tiếp thu những cái.
Đóng góp của nhân dân về tình hình an ninh trật tự.
Qua đó là có cái nhìn toàn cảnh hơn về cái tình hình an ninh trật tự ở thị trấn.
Nói riêng cũng như toàn huyện và có cái xã thì có cái xã còn lại.
Lấy dân làm gốc, thực hiện ý kiến nguyện vọng của nhân dân.
Trong đấu tranh phòng tránh tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự xóm làng.
Là cách làm hay của công an huyện Trà Bồng.
Cần được nhân rộng để góp phần bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Hai xà lan đang hút cát trái phép trên sông Ngàn Sâu.
Thuộc địa bàn giáp danh giữa huyện Vũ Quang và Đức Thọ của tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Hai chiếc xà lan này là của Trần Tâm sinh năm 1974.
Trú tại xã Trường Sơn, huyện Đức Thọ.
Tiến hành kiểm tra, chủ thuyền đã không xuất trình được giấy phép khai thác.
Thuyền không có kiểm định.
Bước đầu chủ phương tiện khai nhận dùng máy hút cát trên sông Ngàn Sâu.
Sau đó bán lẻ cho người dân hoặc bán buôn cho các chủ bãi vật liệu xây dựng.
Ở địa bàn thành phố Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an Hà Tĩnh đã tiến hành lập biên bản.
Và xử phạt hành chính đối với chủ phương tiện.
Cũng liên quan tới tình trạng khai thác cát trái phép.
Tại Bắc Kạn, các điểm nóng về khai thác khoáng sản trái phép đã cơ bản được khống chế.
Sau khi Tỉnh ủy Bắc Kạn ban hành chỉ thị số 08 ngày 2 tháng 7 năm 2000.
Về ngăn chặn xử lý hoạt động khai thác.
Vận chuyển, chế biến lâm sản, khoáng sản trái phép gây hủy hoại môi trường trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu mới nhất của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bắc Kạn.
Tình trạng lén lút khai thác vận chuyển khoáng sản trái phép ở đây vẫn diễn biến phức tạp.
Công tác giải quyết rứt điểm tình trạng này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Những chiếc thuyền hút cát như thế này vẫn hoạt động ngang nhiên.
Tại khu vực mỏ cấp cho công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Hà.
Thuộc địa phận xã Lam Sơn, huyện Nari.
Cách đó không xa, mặc dù mỏ đã hết hạn khai thác.
Nhưng hoạt động vận chuyển cát ở đây vẫn diễn ra khá nhộn nhịp.
Nhiều xe ô tô chở cát vẫn đi lại thường xuyên.
Hoạt động khai thác cát sỏi trái phép này không chỉ gây thất thoát tài nguyên.
Mà còn gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Thậm chí đã xảy ra tai nạn gây chết người cũng chính từ việc khai thác cát sỏi trái phép. Chỉ làm cho như là chỉ lấy một hai xe cát để mà xây dựng những cái chuồng lợn, chuồng trâu. Một người chết là ở cái tàu sắt kìa. Ừ. Là mình có biết nguyên nhân vì sao chết không? Đánh nhau à hay sao? Nguyên nhân đánh nhau thì như thế nào cũng không biết, thế bà rơi.
Theo ghi nhận của phóng viên, dọc đoạn sông trước đây là mỏ cấp cho hai doanh nghiệp.
Nhiều tàu chuyên dùng để hút cát vẫn neo đậu ở hai bên bờ sông.
Đây thực sự là mối nghi ngại lớn vì rất khó kiểm soát các tàu này có tham gia khai thác cát trái phép hay không.
Lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường.
Huyện Nari khẳng định sẽ xử lý nghiêm các hành vi khai thác cát sỏi trái phép.
Nhưng khó khăn là hiện chưa có chế tài.
Buộc các tàu thuyền neo đậu ở đây phải di chuyển đi nơi khác nên rất khó quản lý. Cái tàu thuyền phương tiện kia nếu như mà hành vi khai thác chúng ta phải bắt được hành vi quả tang, đang trực tiếp hoạt động khai thác cát sỏi thì mới đủ cái căn cứ để lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính. Còn cái việc bè mảng rồi cũng như tàu thuyền có thể là người ta cũng chỉ phục vụ cho cái quá trình.
Đi lại sang sông hoặc là người ta chở các củi đó ngô lúa thì cái đấy cũng rất khó là bảo để trục xuất người ta lên bờ vì không có cơ sở nào để thực hiện cái việc đấy.
Dòng sông Cầu, đoạn chảy qua địa phận thành phố Bắc Kạn và xã Mỹ Thanh, huyện Bạch Thông.
Tình trạng lén lút khai thác cát trái phép vẫn diễn ra.
Đa số các điểm này nằm sát ở khu dân cư và thường do những nhóm người dân địa phương khai thác.
Cá biệt cũng có trường hợp cát tặc dùng cả tàu cuốc khai thác cát.
Sau đó lực lượng chức năng đã phát hiện và tịch thu phương tiện.
Điều đáng nói, tất cả những hoạt động khai thác cát trái phép đang diễn ra thì chính quyền địa phương đều biết nhưng lại chưa thể ngăn chặn.
Thiếu quyết liệt trong xử lý vi phạm nên thực trạng khai thác cát trái phép một cách công khai vẫn chưa thể giải quyết dứt điểm.
Và người dân vì lợi ích trước mắt vẫn ngang nhiên khai thác cát bừa bãi mà không màng đến những hệ lụy từ hoạt động này gây ra.
Công tác đấu tranh bảo vệ tài nguyên môi trường luôn đòi hỏi sự nỗ lực không ngừng nghỉ.
Của các cơ quan chức năng.
Tin vui đến với tài nguyên môi trường rừng Tây Nguyên.
Bảy tỷ đồng là số vốn được đầu tư để xây dựng và triển khai dự án bảo vệ, khôi phục và phát triển rừng khu vực Tây Nguyên.
Giai đoạn 2016-2020 do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các bộ ngành trung ương.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh Tây Nguyên gồm Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Kon Tum và Lâm Đồng thực hiện.
Mục tiêu dự án từ nay đến năm 2020 sẽ khôi phục và phát triển rừng ở Tây Nguyên.
Đạt 2,71 triệu hecta và nâng độ che phủ rừng lên 49,9%.
Giải quyết kịp thời và dứt điểm tình trạng phá rừng tại các khu vực rừng và đất lâm nghiệp bị tranh chấp lấn chiếm.
Ngăn chặn triệt để, không để phát sinh thêm diện tích rừng và đất lâm nghiệp có tranh chấp, xâm lấn và bị phá.
Giảm tình trạng vi phạm các quy định của pháp luật về bảo vệ và phát triển rừng, trồng rừng 58.350 ha.
Trồng rừng thay thế diện tích đất lâm nghiệp có rừng chuyển sang mục đích khác là 15.751 ha.
Khoanh nuôi tái sinh rừng 73.345 ha và trồng cây phân tán khoảng 28 triệu hecta. Vâng, chị Hạnh này, nói về câu chuyện bảo vệ tài nguyên rừng thì có lẽ chúng ta vẫn thường thấy là trồng cây gây rừng là một việc thường ngày. Thế nhưng mà việc đốt rừng để mà giữ rừng thì có lẽ là khó có ai có thể tin được câu chuyện này. Vâng, khó tin nhưng đó lại là câu chuyện có thật. Vâng, câu chuyện về người nông dân đã bỏ hàng chục tỷ đồng để trồng hơn.
Thay vì những phương pháp giữ rừng thông thường thì đã 3 năm nay anh lại đem lửa vào rừng để đốt.
Câu chuyện lạ về phương pháp giữ rừng này của anh nông dân Trần Văn Điện tại xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Được truyền hình Công an Nhân dân giới thiệu đến quý vị và các bạn ngay trong phóng sự sau đây.
Đây là diện tích rừng đã được anh Trần Văn Điện thực hiện phương pháp đốt nguội cách đây một tháng.
Anh Điện cho biết, với kinh nghiệm gần 20 năm trồng rừng, chứng kiến nhiều vụ cháy rừng thường xuyên xảy ra trên địa bàn.
Thiệt hại rất lớn. Anh rút ra được phương pháp đốt nguội để phòng cháy.
Với những nguyên tắc riêng mà theo anh, chỉ cần thực hiện đúng cách thì những cánh rừng này sẽ không phải lo nguy cơ cháy.
Và minh chứng cho phương pháp này là hàng trăm hecta rừng của anh suốt 3 năm qua vẫn luôn an toàn, dù xung quanh vẫn thường xảy ra cháy rừng.
Thấy là nó rất là hiệu quả, đôi khi nó cũng có bị ảnh hưởng đến cây nhưng nó không đáng kể, chỉ vài phần trăm thôi.
Nhưng với cái lượng rác mà rừng cây đó mà cháy qua ban ngày thì hầu như nó bị chết phải đến 5 đến 60%.
Đây là diện tích rừng vừa mới bị cháy của người dân xã Hòa Phú cách đây 3 ngày.
Đám cháy đã gây thiệt hại hoàn toàn gần 10 hecta rừng trồng.
Thế nhưng khi đám cháy lan đến khu vực giáp ranh diện tích rừng của anh Điện thì bị kiềm chế và dập tắt.
Theo anh, nhờ trước đó một tháng, anh đã chủ động thực hiện đốt nguội trên diện tích rừng này của mình. Nhờ vậy, không.
Cháy lan. Cây đốt nguội vào ban đêm ấy, nó ảnh hưởng 5% ở đây ấy là không phải là chết cây.
Mà nó chỉ ảnh hưởng là nó bị cái ảnh hưởng tới cái sức của cái cây nó suy giảm 5% rồi sau qua thời gian nó sẽ sinh trưởng lại bình thường.
Còn cái mà ban ngày ấy, mà thời gian mà nó cháy vào ban ngày bằng buổi trưa ấy thì cái cây nó mất đi 50%, 60% ở đây là không phải là bị suy giảm mà nó bị chết đi hoàn toàn 50 đến 60%.
Từ năm 2000.
Đến nay, trên địa bàn xã Hòa Mỹ Tây đã xảy ra rất nhiều vụ cháy rừng trồng, gây thiệt hại nặng nề.
Mặc dù chưa được các cơ quan chức năng hay các ngành có liên quan ghi nhận phương pháp giữ rừng bằng cách đốt nguội.
Nhưng trên thực tế thì diện tích rừng của anh Điện vẫn sinh trưởng bình thường sau khi thực hiện đốt nguội và đặc biệt là có thể tránh được nguy cơ cháy rừng.
Trong cái công tác phòng cháy chữa cháy rừng là mình còn đang thử nghiệm.
Chứ cũng chưa được các cái tổ chức cá nhân, cái đơn vị nào để mà.
Kiểm nghiệm cho cái phương pháp này.
Cho nên chúng tôi thấy rằng là về trách nhiệm địa phương, tôi thấy cái phương pháp này cũng rất là hay.
Và cũng còn đang theo dõi tiếp tục.
Trong tình hình thời tiết nắng nóng như hiện nay, thảm thực bì khô, nguy cơ cháy rừng đang ở mức cao.
Thì phương pháp giữ rừng bằng cách đốt rừng của anh Trần Văn Điện đã cho thấy những hiệu quả tích cực.
Để kiểm tra tính khả thi của phương pháp này.
Cần có sự giám định của các cơ quan chức năng, đúc rút kinh nghiệm từ thực tiễn để tìm ra phương pháp bảo vệ rừng hiệu quả nhất.
Tiếp tục với một thông tin về giáo dục.
Vâng thưa quý vị, chỉ còn 3 ngày nữa.
Chưa đầy một tuần nữa thì sẽ diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Và nhằm bảo vệ an toàn cho kỳ thi diễn ra.
Công an thành phố Hà Nội cho biết hiện tại các đơn vị nghiệp vụ chuyên trách đã phối hợp với công an các quận huyện.
Tiến hành kiểm tra các địa điểm in sao đề thi, kiểm tra các địa điểm thi, đảm bảo bí mật cho đề thi.
Triển khai các phương án bảo vệ nghiêm ngặt tại 104 điểm thi.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn phối hợp với hội đồng tuyển sinh các cụm thi.
Tiến hành rà soát, kiểm tra chặt chẽ hồ sơ đăng ký dự thi nhằm phát hiện những biểu hiện nghi vấn làm giả hồ sơ.
Với mục đích thi kèm, thi hộ, làm giả giấy chứng nhận ưu tiên để được cộng điểm và đề xuất hình thức xử lý kịp thời.
Theo Công an thành phố Hà Nội, do đề thi được vận chuyển đến các tỉnh, thành phố, công tác bảo mật đề thi được đặt lên hàng đầu.
Tại các điểm in sao đề thi, lực lượng an ninh đã kiểm soát địa điểm nơi phát sóng điện thoại.
Niêm phong đầu thu phát sóng điện thoại để tránh lộ lọt đề thi, lắp thêm cửa lưới mắt nhỏ tại các điểm in sao đề thi.
Giám sát vận chuyển đề thi đến tận trường thi.
Năm nay, lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội vẫn tiếp tục được giao nhiệm vụ thực hiện bảo vệ đề thi.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Hà Nội cũng cắt cử lực lượng để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các địa điểm thi, không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông để thí sinh muộn giờ đến địa điểm thi.
Mùa du lịch hè đã khởi sắc với con số tăng trưởng so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Thống kê, khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 6 năm 2016 ước đạt 700.446 lượt.
Tuy có giảm 7,5% so với tháng 5 năm 2016, nhưng so với tháng 6 năm 2015 thì đã tăng 29.
Tính chung 6 tháng đầu năm 2016, khách quốc tế đến Việt Nam ước đạt hơn 4,7 triệu lượt, tăng 21,3% so với cùng kỳ năm 2015.
Cùng với khách quốc tế, trong 6 tháng đầu năm 2016, du lịch Việt Nam cũng đã phục vụ khoảng 32,4 triệu lượt khách nội địa.
Trong đó khách lưu trú đạt 15,8 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch ước đạt là 200.339 tỷ đồng, tăng 22,1% so với cùng kỳ năm 2015.
Và kết quả đã đạt được trong 6 tháng đầu năm nay chính là tiền đề nhằm hoàn thành mục tiêu đón 8,5 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 60 triệu lượt khách nội địa, tổng thu từ khách du lịch đạt 370.000 tỷ đồng của du lịch Việt Nam trong năm 2022.
Thưa quý vị, ngoài những điểm du lịch nổi tiếng đang được bạn bè quốc tế tán dương ghi nhận.
Thì Việt Nam với nhiều di sản văn hóa phi vật thể được thế giới vinh danh luôn là một ưu thế không ngừng thu hút khách du lịch.
Vâng, và cồng chiêng là một trong 10 di sản của nhân loại được UNESCO công nhận và cũng là di sản quý báu của đồng bào dân tộc thiểu số.
Gắn bó mật thiết với đời sống của đồng bào nơi đây.
Và để bảo tồn những nét văn hóa độc đáo của đồng bào dân tộc Vân Kiều thì phải kể đến 7 năm miệt mài hoạt động của câu lạc bộ Cồng Chiêng.
Tại bản Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa của tỉnh Quảng Trị.
Già làng Hồ Thanh Bình năm nay đã 85 tuổi.
Nhưng ông vẫn đảm nhận vai trò là chủ nhiệm câu lạc bộ nhiều năm nay.
Cứ mỗi tháng một lần, ông cùng với 23 thành viên trong câu lạc bộ tập trung đông đủ tại nhà sinh hoạt cộng đồng.
Và chuẩn bị những đạo cụ quan trọng như cồng, chiêng, tù và, khen bè, trống để tập luyện.
Với sự gắn bó lâu năm và kinh nghiệm dày dặn của mình.
Ông Bình là người không chỉ lưu giữ văn hóa truyền thống của đồng bào mình mà còn phát huy nó bằng cách truyền lại.
Và chỉ dạy cho thế hệ trẻ trong bản.
Sử dụng cách đánh cũng như hiểu biết những giá trị và ý nghĩa của các điệu múa cồng chiêng này. Tôi muốn giữ gìn cái văn hóa cổ truyền của dân tộc.
Chiêng này không ưng là mất, sau này là thoái hóa rồi là mất, không giữ được, cho nên là muốn làm ưng như thế thì phải phát huy là con cháu học hành, học tập. Khi một tăng câu lạc bộ cần công chiêng, một là để buổi tham gia cần cặp giò bay để cần giữ lại cần bảo tồn nét đẹp truyền thống bru. Cồng chiêng là tín ngưỡng tâm linh không thể thiếu trong sinh hoạt văn hóa của đồng bào dân tộc người Vân Kiều.
Vì vậy cồng chiêng thường được người dân làng biểu diễn trong các lễ hội hay sự kiện quan trọng của quê hương đất nước.
Nhờ thế, dù xã hội ngày càng phát triển hiện đại, nhưng văn hóa cồng chiêng của người Vân Kiều vẫn không hề bị mai một.
Hoạt động sôi nổi, hiệu quả của câu lạc bộ cồng chiêng tại bản Ca Tang, thị trấn Lao Bảo đã và đang từng ngày nuôi dưỡng và phát triển.
Chúng tôi tiếp tục khuyến khích duy trì hoạt động của câu lạc bộ cồng chiêng.
Thứ hai nữa là chúng tôi sẽ tích cực kêu gọi các nguồn hỗ trợ từ các nhà doanh nghiệp, nhà hảo tâm, các gia đình, các cá nhân để tạo nguồn kinh phí hỗ trợ hoạt động cho câu lạc bộ cồng chiêng.
Thứ ba nữa, chúng tôi sẽ lồng ghép các cái hoạt động của câu lạc bộ cồng chiêng trong các ngày lễ lớn của đất nước, của quê hương để nhằm duy trì hoạt động phong trào.
Từ bao đời nay, đối với đồng bào dân tộc Vân Kiều ở bản Ca Tang, thị trấn Lao Bảo, huyện Hương Hóa.
Thì cồng chiêng luôn được xem như là một vật thiêng và là phương tiện để con người giao lưu với những bậc vô hình, là sợi dây nối kết giữa người trần với các đấng linh thiêng.
Vì vậy, các bậc cao niên ở đây.
Luôn tìm cách truyền đạt cho thế hệ trẻ về văn hóa cồng chiêng để bảo tồn và phát huy giá trị truyền thống quý báu, làm nên bản sắc dân tộc mình.
Chuyển sang phần tin quốc tế, Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-an ngày hôm qua đã tới Trung Quốc để thảo luận với lãnh đạo nước chủ nhà về các vấn đề Triều Tiên cũng như các vấn đề song phương.
Văn phòng Thủ tướng Hàn Quốc cho biết trong chuyến thăm 5 ngày này, ông Hwang Kyo-an sẽ tham dự diễn đàn Davos mùa hè 2016 ở Thiên Tân.
Và giới thiệu về chính sách kinh tế sáng tạo của Hàn Quốc.
Trong ngày 27 tháng 6, ông Hwang Kyo-ahn sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và người đồng cấp Lý Khắc Cường ở Bắc Kinh.
Để thảo luận về vụ phóng tên lửa gần đây của Triều Tiên cũng như ảnh hưởng của động thái này đối với hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Tại đây, lãnh đạo Hàn Quốc cũng dự kiến truyền đạt những quan ngại ngày càng tăng của Seoul về các hoạt động đánh bắt cá trái phép của tàu Trung Quốc tại khu vực.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp sau đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Thì một người nông dân ở Lâm Đồng đã thuê Chi cục Bảo vệ thực vật Lâm Đồng giám sát quy trình sản xuất, hướng dẫn cách điều trị bệnh trên cây trồng.
Đánh giá chất lượng sản phẩm trước khi đưa ra thị trường, đến tay người tiêu dùng.
Sau đây là ghi nhận trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Để có đủ nông sản sạch cung cấp cho các đơn vị đặt hàng.
Người nông dân Nguyễn Lam Sơn ở phường 7 thành phố Đà Lạt đã nâng cao sản lượng bằng cách xây dựng chuỗi liên kết sản xuất do ông làm chủ.
Cụ thể, ông Sơn chịu trách nhiệm lo đầu ra cho sản phẩm, đảm bảo nhà vườn cung cấp sản phẩm luôn có lãi cao hơn lối canh tác nông nghiệp truyền thống.
Điều kiện để được vào chuỗi liên kết sản xuất nông nghiệp của ông phải là những hộ có kỹ thuật cao trong sản xuất nông nghiệp.
Chịu sự giám sát kỹ thuật của Chi cục Bảo vệ thực vật.
Và đến nay chuỗi sản xuất nông nghiệp do ông Sơn đứng đầu đã quy tụ được trên 20 hộ với diện tích khoảng 60 hectare.
Tập trung tại Đà Lạt và huyện Đức Trọng, gồm hàng chục mặt hàng rau củ quả các loại.
Sản lượng nông nghiệp hàng năm lên tới khoảng 20.000 tấn.
Hiện mỗi ngày ông Sơn đứng ra bao tiêu nông sản cho các hộ trong chuỗi sản xuất của mình.
Trung bình 15 tấn sản phẩm nông nghiệp rồi đóng gói vận chuyển đi tiêu thụ.
Báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay.
Chạy hàng tít lớn, CPI tăng đang trở thành thách thức.
Theo công bố của Tổng cục Thống kê cho thấy.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 6 năm 2016 tăng 0,46% so với tháng trước.
Tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Theo tổng hợp từ đội cảnh sát giao thông thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Qua 6 tháng đầu năm 2000.
Đội đã phối hợp cùng với các lực lượng xã phường.
Phát hiện, xử lý, lập biên bản hơn 3.800 trường hợp vi phạm luật.
Giao thông đường bộ, nộp ngân sách nhà nước trên 1,7 tỷ đồng.
Cùng với công tác tuần tra xử lý vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Pleiku thường xuyên phối hợp.
Với các lực lượng kiểm soát ban đêm, phòng chống đua xe trái phép.
Phòng ngừa các tội phạm. Qua đó phát hiện lập biên bản hơn 254 trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông tại các phường xã xử lý.
Ngoài ra, lực lượng chức năng công an thành phố Pleiku phối hợp tuyên truyền với các xã phường.
Về đến các thôn làng phát nhiều tài liệu tuyên truyền về an toàn giao thông đường bộ.
Tham mưu hướng dẫn học sinh, người dân đăng ký xe mô tô điện, xe máy điện.
Cũng như chấp hành tốt các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Vâng thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Nghị định 132 của Chính phủ về việc quy định xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa sẽ bắt đầu có hiệu lực.
Và một điểm mới đáng chú ý trong nghị định này là quy định xử phạt tiền.
Từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Theo điều 27 của Nghị định, đối với hành khách đi trên phương tiện.
Chở khách ngang sông, đò phà mà không mặc áo phao cứu sinh.
Hoặc không mang dụng cụ nổi cứu sinh cá nhân có hình hộp chữ nhật đeo vào tay.
Mức phạt trên bằng với mức phạt đối với người điều khiển.
Ngồi trên mô tô, xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Người lái phương tiện, thuyền viên có trách nhiệm phát hướng dẫn cách sử dụng áo phao.
Dụng cụ nổi cứu sinh cho hành khách.
Trường hợp không hướng dẫn cách sử dụng thiết bị, dụng cụ an toàn cho người.
Hành khách trên phương tiện bị cảnh cáo hoặc phạt tiền.
Hành khách nếu không chấp hành nội quy an toàn phương tiện.
Không chấp hành sự hướng dẫn của thuyền viên.
Người lái phương tiện sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 50.000 đồng đến 100.000 đồng.
Vâng, thưa quý vị, trong thời gian qua thì lực lượng công an cả nước đã có rất nhiều.
Những thủ tục cải cách hành chính để có thể phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Và nhanh chóng hiệu quả.
Đó chính là nhận xét của đông đảo người dân trong cải cách thủ tục hành chính.
Do Công an tỉnh Cà Mau triển khai thực hiện trong thời gian vừa qua.
Vâng, và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Cà Mau đã có những ghi nhận.
Về công tác trong việc cải cách thủ tục hành chính trong đăng ký phương tiện ô tô mô tô.
Tại công an các đơn vị huyện, thành phố Cà Mau.
Đã vài lần đến với đội cảnh sát giao thông công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Để làm thủ tục rút chuyển vùng đăng ký xe.
Anh Ngô Trường Giang trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đều cảm thấy rất phấn khởi.
Vì gần đây, thủ tục đăng ký được giải quyết nhanh chóng, thuận tiện hơn trước rất nhiều.
Đây cũng là tâm lý chung của đại đa số người dân đến đăng ký.
Em cũng từng rút ở đây hai chiếc rồi, nhưng mà lần này đi thì nhanh hơn nhiều, đi đỡ mất thời gian hơn. Tôi đăng ký xe lần này là 3 lần rồi, mà có lần này là mau lẹ hơn mấy lần trước. Các cán bộ ở giao thông huyện Đầm Dơi này rất là chu đáo, mau lẹ.
Chỉ trong vòng 50 phút là có biển số rồi.
Trước đây để có thể đăng ký phương tiện xe ô tô, mô tô thì phải mất thời gian từ 2 đến 3 ngày.
Gây lãng phí về thời gian và mất công đi lại của người dân.
Xác định được điều đó, ngay từ khi có chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng áp dụng phần mềm quản lý trong đăng ký phương tiện.
Đối với những trường hợp đủ giấy tờ, có thể cấp biển số ngay trong ngày.
Đội đăng ký chúng tôi là thường xuyên quán triệt cho từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Về cái công tác cải cách thủ tục hành chính và xem đây là một cái nhiệm vụ thường xuyên liên tục.
Đơn vị đã cử nhiều cán bộ có trình độ tin học, chuyên môn nghiệp vụ.
Tham gia các lớp tập huấn do C67 tổ chức.
Từ đó việc thực hiện công tác đăng ký quản lý xe được thực hiện đúng quy định.
Không những đến đăng ký.
Tại đội cảnh sát giao thông được thuận tiện.
Công an huyện Đầm Dơi còn kết hợp với bưu điện để trả giấy.
Đối với những trường hợp người dân ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa đi lại khó khăn.
Ở đây chúng tôi cũng có chỉ đạo cho cái lực lượng mà cái đăng ký xe.
Nếu như những cái hồ sơ nào mà đủ điều kiện.
Thì yêu cầu các đồng chí lập thủ tục và cấp giấy trong ngày.
Nhằm tạo mọi điều kiện dễ dàng cho cán bộ và nhân dân.
Tránh đi cái sự gây phiền hà cho nhân dân.
Bằng sự quyết tâm vì nhân dân phục vụ.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Cà Mau ngoài việc tận tình hướng dẫn các thủ tục có liên quan.
Còn áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào công tác một cách có hiệu quả.
Trong việc cải cách thủ tục hành chính đăng ký phương tiện đường bộ.
Hoạt động đó đã mang đến niềm tin và phấn khởi cho người dân khi đến liên hệ làm việc.
Hơn 1.000 tỷ đồng là tổng vốn đầu tư công trình cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam nối hai tỉnh Nghệ An.